Rất vui được gặp lại quý khán giả trong chương trình Thành phố Hồ Chí Minh hôm nay kỳ này của chúng tôi. Chương trình được phát sóng vào lúc 20 giờ tối thứ sáu hàng tuần. Thưa quý vị, mở đầu chương trình hôm nay, mời quý vị theo dõi phần điểm.
Tin tức nổi bật tuần qua. Tiếp theo chương trình là câu chuyện về nông nghiệp đô thị thành phố Hồ Chí Minh với bệ phóng công nghệ cao.
Bây giờ, mời quý khán giả cùng theo dõi nội dung chi tiết.
Sau khi nghe tin nguyên Thủ tướng Phan Văn Khải từ trần.
Người dân thành phố Hồ Chí Minh đã đến tận tư gia của ông để viếng và chia buồn cùng gia quyến.
Bày tỏ sự tiếc thương vô hạn đối với sự ra đi của vị thủ tướng.
Đáng kính, người con của vùng đất thép Củ Chi anh hùng.
Là một trong những nhà lãnh đạo cấp cao của Đảng, Nhà nước.
Ở chặng đường đầu của công cuộc đổi mới phát triển đất nước.
Cố Thủ tướng Phan Văn Khải là người tích cực và quyết tâm xây dựng thể chế.
Theo tinh thần đổi mới, phát huy khả năng của mọi thành phần kinh tế.
Đặc biệt là kinh tế tư nhân đi đôi với mở cửa hội nhập quốc tế.
Không chỉ để lại những dấu ấn sâu sắc trong sự nghiệp xây dựng và phát triển đất nước.
Với thành phố Hồ Chí Minh, cố Thủ tướng Phan Văn Khải còn có sự gắn bó đặc biệt.
Nghỉ hưu về lại quê nhà, ông sống hòa mình, gần gũi thân tình với bà con chòm xóm.
Và có nhiều đóng góp tích cực trong phong trào xây dựng nông thôn mới.
Trên quê hương đất thép Thành Đồng.
Nhân dân trong vùng ai cũng xót xa khi nghe tin ông ra đi.
Hội đồng Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh khóa 9 vừa tổ chức kỳ họp thứ 7.
Kỳ họp bất thường về chuyên đề cải cách hành chính và triển khai thực hiện.
Nghị quyết số 54 của Quốc hội về thí điểm cơ chế chính sách đặc thù phát triển.
Để đáp ứng nhu cầu phục vụ người dân và doanh nghiệp, năm 2018.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đề xuất giảm 2% biên chế hành chính.
Tại kỳ họp, Hội đồng Nhân dân thành phố tập trung công tác cải cách hành chính.
Nâng cao sự hài lòng của người dân và tổ chức về dịch vụ hành chính công.
Trên địa bàn thành phố.
Nhằm nâng cao hiệu lực, hiệu quả quản lý nhà nước của bộ máy chính quyền.
Hướng tới chuyên nghiệp minh bạch, nâng cao năng suất lao động.
Hội đồng Nhân dân cũng xem xét quyết định phí dừng đỗ xe ô tô.
Trên lòng đường, hè phố trên địa bàn, điều chỉnh mức thu phí bảo vệ môi trường.
Đối với nước thải công nghiệp và thí điểm chi thu nhập.
Tăng thêm cho cán bộ công chức viên chức do thành phố quản lý.
Ngày 17 tháng 3, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã chủ trì hội nghị gặp gỡ giữa lãnh đạo thành phố với các doanh nghiệp.
Tại hội nghị, đại diện các doanh nghiệp của Thành phố Hồ Chí Minh cho rằng.
Khó khăn lớn nhất mà các doanh nghiệp đang phải đối mặt là tình trạng thiếu nguồn vốn đầu tư.
Qua đó đề nghị thành phố xem xét, chỉ đạo các tổ chức tín dụng đổi mới quy trình cho vay.
Theo hướng đơn giản hóa thủ tục cũng như các điều kiện bảo đảm an toàn vốn vay.
Từ đó tạo điều kiện cho các doanh nghiệp dễ dàng tiếp cận nguồn vốn vay, đảm bảo duy trì hoạt động.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Bí thư Thành ủy đề nghị lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố.
Khẩn trương chỉ đạo các sở ban ngành nghiên cứu những đề xuất của doanh nghiệp.
Tập trung giải quyết những tồn tại, tháo gỡ khó khăn cho các doanh nghiệp.
Để huy động tối đa nguồn lực nhằm thể hiện rõ, thiết thực, cụ thể như chủ đề hội nghị đề ra là.
Đột phá cơ chế cùng doanh nghiệp phát triển Thành phố Hồ Chí Minh nhanh, bền vững.
Tại thành phố Hồ Chí Minh trước mắt có 10 cảng bến trên sông Sài Gòn phải di dời.
Nhóm cảng Thành phố Hồ Chí Minh được xác định là cảng tổng hợp quốc gia, đầu mối khu vực, gồm khu bến trên sông Sài Gòn.
Khu bến Cát Lái trên sông Đồng Nai, khu bến trên sông Nhà Bè, khu bến Hiệp Phước trên sông Soài Rạp.
Bộ Giao thông Vận tải xác định khu bến trên sông Sài Gòn phải thực hiện di dời.
Chuyển đổi công năng theo quyết định của Thủ tướng với 10 bến cảng được xác định.
Trong đó di dời bến cảng Tân Thuận, quận 7 thuộc cảng Sài Gòn ra khu vực Hiệp Phước, huyện Nhà Bè.
Phù hợp với tiến trình xây dựng cầu Thủ Thiêm 4.
Công bố này cũng xác định khu bến cảng Hiệp Phước, sông Soài Rạp, Nhà Bè là khu bến cảng chính.
Của cảng biển Thành phố Hồ Chí Minh trong tương lai.
Riêng cảng Nhà Rồng Khánh Hội, cuối năm 2017, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã yêu cầu bảo đảm thời gian.
bằng giao mặt bằng trước ngày ba mươi một tháng mười hai hai nghìn mười tám
Bệnh viện Chợ Rẫy Thành phố Hồ Chí Minh vừa thực hiện thành công ca ghép tạng xuyên Việt cho hai bệnh nhân.
Với tim và thận được nhận từ người cho chết não.
Đây cũng là ca ghép tim thứ hai mà Bệnh viện Chợ Rẫy tiến hành thành công.
Bệnh nhân nam 29 tuổi ở Tiền Giang bị cơ tim giãn nở và nữ sinh viên 25 tuổi quê Ninh Thuận.
Bị chẩn đoán suy thận mạn giai đoạn cuối.
Sau khi phẫu thuật, sức khỏe bệnh nhân đã bắt đầu ổn định.
Theo các chuyên gia y tế, ghép tim được xem là kỹ thuật khó nhất trong ngành ghép tạng.
Sự khó khăn càng tăng gấp bội với nguồn hiến từ người chết não bởi yêu cầu khẩn trương, chuyên sâu.
Cần sự phối hợp của nhiều nguồn lực mới mang lại hiệu quả cao nhất cho bệnh nhân.
Thưa quý vị và các bạn, với đặc thù là thành phố công nghiệp và dịch vụ lớn nhất cả nước.
Hoạt động nông nghiệp chỉ.
Chiếm 0,8% GDP của thành phố Hồ Chí Minh. Dù vậy, con số tuyệt đối, giá trị sản xuất thực tế.
Trong lĩnh vực nông nghiệp là 19.600 tỷ đồng, tương đương với một tỉnh nông nghiệp khá của cả nước.
Năm 2017, thành phố đạt 450 triệu đồng trên hecta trên năm, tăng 10,9% so với cùng kỳ.
Đó là kết quả của quá trình chuyển dịch cơ cấu nông nghiệp sang hướng nông nghiệp đô thị ứng dụng công nghệ cao.
Cứ vào mỗi thứ hai và thứ năm hàng tuần, gia đình bà Nguyễn Thị Bé lại xuất bán hoa lan.
Với diện tích hơn 10.000 m2, vườn lan Mokara mỗi tuần cung ứng cho thị trường từ 4.000 đến 6.000 cành lan.
Mang lại thu nhập hơn 65 triệu đồng một tháng.
Lúc đầu mới trồng lan, bà nhập giống từ Thái Lan về, nhưng nhiều lần bị thất bại, bà nghĩ tới tự mình làm giống.
Phải mất 2 năm bà mới thành công.
Trong vườn lan, bà Bé trang bị hệ thống tưới nước tự động.
Cơ sở hạ tầng cũng được bà chú trọng đầu tư như bê tông hóa lối đi, có hệ thống thoát nước, giá thể trồng lan là ống nhựa sạch sẽ, bền chắc.
Với sự chịu khó, sáng tạo và áp dụng khoa học kỹ thuật vào vườn lan đã giúp cho bà bé có được những cành hoa lan rực rỡ.
Vì tôi muốn sàng lọc giống để cho mọi người khi nói tới Mogara là phải nói là lấy giống ở Củ Chi thì an toàn.
Chứ còn thí dụ như cái cây tôi nó đang như thế này, nó đang cho hoa đẹp như vậy.
Tôi để tôi cắt qua hàng tuần, hàng tháng.
Tôi vẫn có lợi nhuận này, tại sao tôi phải cắt rồi đợi 8 tháng sau tôi mới bán cây con?
Đấy, nhưng tôi vẫn mạnh dạn tôi làm vậy.
Cũng tại huyện Củ Chi, ông Lê Văn Phi đang chăm sóc 70 con bò sữa của mình.
Đàn bò được nuôi theo ba sạch, nghĩa là bò phải được ăn sạch, uống sạch, ở sạch.
Năng suất bò sữa khoảng 25 đến 30 kg một con một ngày.
Lợi nhuận ước đạt 6 triệu đồng một tháng một con bò.
Thành công là do nay thì mình cũng đi.
Bên khuyến nông với là bên Hội Nông dân thành phố với Sở Nông nghiệp Phát triển Nông thôn.
Tạo điều kiện cho tôi được là một cái bioga một với là một cái thức ăn trên ma trộn cho bò ăn tới ngày hôm nay là được con bò được phát triển tốt.
Từ chỗ là địa phương khó khăn, đến nay, huyện Củ Chi được xem là vùng trọng điểm sản xuất nông nghiệp công nghệ cao của thành phố Hồ Chí Minh.
Giá trị mỗi hecta đất sản xuất nông nghiệp bình quân đạt gần 300 triệu đồng một năm.
Huyện cũng đã ra mắt thương hiệu sữa tươi Củ Chi.
Nhờ thế mạnh đàn bò sữa hơn 70.000 con.
Nằm giữa quận 12 và huyện Củ Chi.
Huyện Hóc Môn là cửa ngõ giao thương của thành phố Hồ Chí Minh, cung cấp lương thực cho thành phố.
Những năm qua, chính quyền huyện đẩy mạnh phát triển những mô hình nông nghiệp ứng dụng công nghệ sinh học và sản xuất.
nghị quyết đại hội đảng bộ huyện hóc môn nhiệm kỳ hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
Tập trung đẩy mạnh chuyển dịch cơ cấu phát triển kinh tế theo hướng.
Thương mại dịch vụ.
Tiểu thủ công nghiệp và nông nghiệp.
Trong đó, lĩnh vực nông nghiệp sẽ tiếp tục đẩy mạnh phát triển theo hướng nông nghiệp đô thị ứng dụng công nghệ sinh học.
Đây là nhà màng rộng 6.000 m2 của anh Nguyễn Lê Cẩm Tú.
Được xây dựng theo công nghệ Israel, giúp kiểm soát dịch bệnh và môi trường.
Cây được tưới bằng vòi tưới nhỏ giọt.
Hoa thì được thụ phấn bằng tay.
Chi phí đầu tư nhà màng không rẻ.
Nhờ hệ thống nhà màng, mỗi năm anh Tú sản xuất 3,5 vụ.
Trung bình mỗi ngày, anh Tú bán 500 kg dưa lưới ra thị trường.
Doanh thu đạt gần 700 triệu đồng trên 1.000 m2 trên một năm.
Mình đầu tư về khung nhà màng và tất cả các hệ thống theo hệ thống.
Để mình ra được cái năng suất cao như thế này thì khoảng tầm 3 năm mình mới thu hồi lại vốn.
Song song với cái chi phí lớn đó thì cái hiệu quả kinh tế của mình nó sẽ cao hơn.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển nông thôn Thành phố Hồ Chí Minh.
Một số dự án chuyển đổi diện tích lúa và mía.
Năng suất thấp.
Sang trồng hoa kiển, cá cảnh, các loại rau ăn lá và ăn quả.
Ứng dụng công nghệ cao đã đi vào sản xuất.
Đến nay đã có gần 390 ha, tăng 385,5% so với cùng kỳ năm trước 101 ha.
Trong đó, nhiều cây trồng và vật nuôi có giá trị kinh tế cao như rau.
Nhóm rau ăn lá bình quân đạt khoảng 1 đến 1,4 tỷ đồng một hecta một năm.
Nhóm rau ăn quả từ 0,6 đến 0,7 tỷ đồng một hecta một năm.
Là hoa lan, bình quân 2 tỷ đồng một hecta một năm.
Là bò sữa, quy mô 20 con, bình quân khoảng 800 triệu đồng một năm.
Là nuôi tôm siêu thâm canh, bình quân khoảng 2,7 đến 3 tỷ đồng một hecta một năm.
Là cá cảnh, bình quân từ 10 đến 12 tỷ đồng mỗi hecta một năm.
Các mô hình trên mang lại lợi nhuận cao từ.
30 đến 40%. Nông nghiệp công nghệ cao tiếp tục được người dân và doanh nghiệp quan tâm đầu tư.
Trong chương trình ngày hôm nay thì chúng tôi có cuộc trao đổi với ông Từ Minh Thiện, Phó Ban Quản lý Khu Nông nghiệp Công nghệ cao Thành phố Hồ Chí Minh.
Trước hết thì xin được cảm ơn ông Từ Minh Thiện đã nhận lời tham gia cuộc trò chuyện ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân ạ.
Thưa ông, hiện nay ngành nông nghiệp của thành phố chúng ta từng bước nhân rộng các mô hình để nông nghiệp ngoại thành trở thành vùng nông nghiệp công nghệ cao.
Thành phố đang khuyến khích và có những chính sách gì để hỗ trợ doanh nghiệp và hộ cá thể đầu tư sản xuất theo hướng này ạ?
Thành phố Hồ Chí Minh trước nay là khoảng gần 20 năm nay vẫn kiên trì theo con đường là chuyển đổi cơ cấu sản xuất nông nghiệp.
Từ những cái sản phẩm mà có giá trị gia tăng thấp chuyển qua những cái vật nuôi cây trồng có giá trị gia tăng cao.
Thí dụ như là bò sữa, thí dụ như là hoa lan hoặc là bên rau an toàn hoặc là tôm sú vân vân, thì cái chương trình nó vẫn đang tiếp diễn.
Và cứ 5 năm là có những cái chính sách nó bổ sung, nó cập nhật và nó hoàn thiện hơn, nó phù hợp với những điều kiện phát triển chúng ta hơn.
Thí dụ như là thành phố có quyết định 04 hiện nay đang triển khai, thì quyết định 04 nó khởi đầu từ quyết định 105.
Sau đó bổ sung thành quyết định 36, 13 và đến nay là 04.
Tức là cái chương trình khuyến khích chuyển dịch cơ cấu kinh tế theo cái hướng nông nghiệp đô thị.
Và nó theo những cái hướng chuyển dịch là những cây con có cái giá trị gia tăng cao như là tôi đã vừa kể trên.
Thì cái chương trình này nó hỗ trợ cho người sản xuất.
Hưởng những cái ưu đãi về mặt lãi suất đối với lại cái đầu tư hạ tầng và những đầu tư vào cái tài sản cố định.
Có khả năng là sẽ được hưởng 100% lãi suất, và đối với là cái vốn lưu động thì hưởng từ 60 đến 80%.
Tùy theo cái sản phẩm và tùy theo cái vòng đời của sản phẩm.
Và cái chương trình này hiện nay được triển khai khá tốt và đã có những cái con số liệu cho chúng ta thấy là.
Chỉ trong năm 2017 thôi, đến tháng 8 27, từ tháng Giêng đến tháng 8 27 thì chương trình đã hỗ trợ vốn được khoảng hơn 447 tỷ.
Trên cái tổng số mà vốn đang cần là khoảng 800 tỷ, tức là tội hỗ trợ như vậy là rất là khá.
Còn nếu chứ tính chương trình mà từ 2011 đến 2017 thì đã hỗ trợ được hơn 6.500 tỷ, trên cái mức là 10.600 tỷ.
Thì con số đó là tôi nghĩ là con số hiện nay thành phố rất nỗ lực trong việc này.
Và cái thứ hai nữa là thành phố có những cái chương trình như là những cái chương trình mà.
Khuyến khích để đầu tư ứng dụng cái nông nghiệp công nghệ cao, thí dụ quyết định 50 thì để cho những doanh nghiệp mà họ đầu tư vào lĩnh vực mà thay đổi máy móc thiết bị.
Và đầu tư nông nghiệp công nghệ cao họ có thể vay được cái khoản này đấy, với những cái lãi suất ưu đãi và những cái chính sách ưu đãi khác kèm theo.
Và cái thứ ba nữa là thành phố cũng hỗ trợ cho cái việc mà tiêu thụ sản phẩm thông qua cái việc những hội nghị kết nối cung cầu.
Cũng như là thành phố làm cái chương trình mà cái phiên chợ an toàn thì đưa những cái sản phẩm mà có tiêu chuẩn Global Gap hoặc là Gap, VietGAP.
Thì họ được bán ở đó và giúp cho người ta có thể tiêu thụ cái sản phẩm này dễ dàng hơn.
Và cũng như là có những chương trình hỗ trợ như là quyết định 25 và quyết định 22 để hỗ trợ cho những cái hợp tác xã.
Khuyến khích để thành lập những hợp tác xã liên kết ngang, cũng như là hỗ trợ những hợp tác xã đó hoặc là những cái hộ nông dân.
Mà họ muốn áp dụng cái tiêu chuẩn VietGAP, tiêu chuẩn sản xuất an toàn vào trong cái sản xuất của mình.
Thì đó là những cái chính sách mà hiện nay thành phố đang triển khai.
Vâng, thưa ông, nói như vậy thì không có nghĩa là.
Chúng ta vẫn không gặp những cái khó khăn và những cái hạn chế.
Vì sao mà những sản phẩm sạch vẫn chưa tìm được đầu ra ổn định trên thị trường thưa ông ạ?
Cái đây đúng là cái nỗi bức xúc của thành phố.
Chính vì vậy thành phố mới thành lập ra một cái ban quản lý an toàn về thực phẩm.
Và kiểm soát toàn bộ vấn đề của vấn đề an toàn thực phẩm thành phố.
Nó bao gồm một số cái nhân sự từ Sở Nông nghiệp, từ Sở Y tế và Sở Công Thương.
Thì cái vấn đề chính hiện nay chúng ta đang làm cái truy xuất nguồn gốc.
Sở Công Thương đã làm cho truy xuất nguồn gốc cho thịt heo, cho cây trứng gà và thủy sản.
Và sắp tới sẽ mở rộng là một số sản phẩm khác như rau quả vân vân.
Cái vấn đề chính ở đây hiện nay là chúng ta đang gặp mấy cái vấn đề nó khó chỗ này.
Cái thứ nhất là lòng tin của người dân đối với cái sản phẩm an toàn và không an toàn.
Thì hiện nay nó có nhiều cái vấn đề mà chưa có thể tạo được niềm tin người ta.
Vì nó có nhiều vấn đề, một số cái nhà kinh doanh hoặc là sản xuất.
Vẫn còn làm ăn chưa có trung thực.
Và cái thứ hai nữa là cái vấn đề chúng ta chưa có một cái sự khác biệt rõ ràng về giá.
Giữa cái sản phẩm an toàn và những sản phẩm không an toàn.
Và có thể là truy xuất được nguồn gốc của sản phẩm đó.
Và nếu mà không có được sự khác biệt về giá thì người ta.
Mặc dù ở đây có rất nhiều người người ta sẵn sàng người ta trả giá cao hơn để mua cái sản phẩm an toàn.
Nhưng mà do người ta vẫn chưa có sự phân biệt rất rõ về vấn đề này.
Người ta cũng ngại.
Thì thật sự vấn đề này cũng một phần.
Trách nhiệm chúng ta phải nhìn về phía quản lý nhà nước.
Phải làm mạnh, làm chặt hơn.
Thì cái thứ ba nữa, chúng thấy cái chế tài trong cái việc này.
Nó chưa đủ mạnh để đủ sức răn đe.
Một số nơi thí dụ như là họ vi phạm những cái này.
Thì cần thiết chúng ta đưa lên dư luận công khai.
Công khai ở trong hiệp hội của họ.
Công khai ở trên báo chí.
Thì chúng ta sẽ có những biện pháp ngay sẽ làm.
Họ sẽ ảnh hưởng đến ngay cái vấn đề kinh tế của họ.
Và họ sẽ có sự thay đổi, chỉnh sửa.
Hoặc là chúng ta phải có những biện pháp chế tài nó mạnh hơn.
Tại vì vấn đề nó liên quan đến sức khỏe con người.
Do đó tôi nghĩ cái vấn đề chính này nó nằm ở vấn đề về mặt xã hội.
Chứ không phải chỉ về mặt mà về mặt kỹ thuật.
Thưa ông, vậy thì thành phố cần thực hiện các cái giải pháp gì?
Để phát triển nông nghiệp hiện đại.
Và trong đó thì khu nông nghiệp công nghệ cao của chúng ta.
Tiếp tục phát huy vai trò của mình như thế nào?
Thành phố hiện nay vẫn rất muốn là đẩy mạnh cái liên kết.
Trong đó liên kết cái vùng rất là quan trọng.

Điều kiện của thành phố nó thuận lợi cho việc xuất khẩu tại chỗ.
Cũng như xuất khẩu đi một số quốc gia khác.
Tuy nhiên ở thành phố ta lại không đủ đất để mà thành lập cái vùng nguyên liệu.
Và cũng như không đủ lao động làm chuyện này.
Vì vậy cái việc liên kết giữa thành phố Hồ Chí Minh.
Với một số địa phương khác.
Có cái điều kiện đất mà nó đủ để xây dựng cái vùng nguyên liệu.
Để chúng ta có thể đủ lượng mà chúng ta xuất khẩu đi.
Điều rất quan trọng và thành phố đang làm mạnh cái chuyện này.
Cái thứ hai nữa là ở đây.
Nếu mà ở trong đây thì hiện nay chúng tôi đang đẩy mạnh.
Vấn đề tập trung chính của thành phố hiện nay.
Đó là giống và cái dịch vụ.
Tại đây là hai cái điểm mạnh của thành phố.
Và nếu chúng ta có cái liên kết giống một dịch vụ.
Thì bên các địa phương sẽ làm cái sản xuất cung ứng ngược lại.
Thì chúng ta sẽ có một cái bài toán giải quyết rất tốt vấn đề này.
Và cái thứ hai nữa, chúng tôi cũng đang tìm những mô hình phù hợp.
Và để mà chúng tôi chuyển giao cho người nông dân.
Cũng như là những doanh nghiệp.
Để sao chúng ta luôn luôn có những cái sản phẩm.
Mà đạt tiêu chuẩn để tiêu thụ ở trong nước lẫn là xuất khẩu.
Và cái thứ ba nữa là chúng tôi cũng tập trung cái vấn đề.
Mà đào tạo cái lực lượng mà doanh nghiệp.
Đó là đẩy mạnh hoạt động của ươm tạo doanh nghiệp.
Ở trung tâm ở bang thì có một cái trung tâm ươm tạo doanh nghiệp.
Nông nghiệp công nghệ cao.
Thì nó giúp thành lập một cái đội ngũ doanh nghiệp.
Có khả năng ứng dụng và có khả năng hoạt động.
Trong lĩnh vực nông nghiệp công nghệ cao.
Và cái nữa là chúng tôi chuyển giao.
Đẩy mạnh cái xây dựng những mô hình điểm.
Tại vì đối với lại những người dân thành phố.
Thì cái vấn đề mà có những mô hình điểm.
Để mà họ nhìn thấy cái tận nơi.
Họ thuyết phục họ để họ nhảy vào lĩnh vực đó rất là quan trọng.
Và chúng tôi đang có những chương trình hợp tác giữa khu nông nghiệp cao.
Với những địa phương.
Thí dụ như là ở Củ Chi.
Ví dụ ở Bình Chánh.
Ví dụ như ở Cần Giờ.
Để chúng tôi giới thiệu công nghệ.
Và chúng tôi có thể là hỗ trợ được cho người nông dân.
Cũng như những cái doanh nghiệp.
Mà đang làm trong lĩnh vực đó.
Thì đó là những cái mà hiện nay chúng tôi nghĩ.
Chúng tôi đang tập trung làm để đưa những ứng dụng.
Công nghệ cao dần dần vào trong nông nghiệp.
Nhưng những cái ứng dụng nó phải mang lại.
Hiệu quả thật sự và phải phù hợp.
Với cái điều kiện của cái người tiếp nhận.
Của người dân cũng như là cái trình độ sản xuất.
Của cái nông dân của chúng ta nói chung.
Chúng tôi hiện nay đang mở rộng thêm.
Dự kiến là sẽ thêm 4 khu nữa.
Thì hiện nay chúng tôi đang triển khai.
Một khu 23 hecta.
Là tập trung cho sản xuất nấm.
Và công nghệ sau thu hoạch ở Củ Chi.
Nó nằm ngay xã Phước Vĩnh An.
Một khu ở Cần Giờ nó khoảng 90 hecta.
Thì để chúng tôi làm thủy sản công nghệ cao.
Nó tập trung vào mấy cái sản phẩm mà.
Thủy sản ở nước lợ.
Và chúng tôi dự kiến cũng sẽ mở rộng.
Thêm một khu khoảng 200 hecta ở Củ Chi.
Để tiếp tục đẩy mạnh cái hoạt động.
Liên quan đến rau quả và một số.
Cái loại hoa. Và một khu cuối cùng.
Đó là khu ở Bình Chánh.
Dự kiến khoảng 170 hecta.
Để làm cái khu chăn nuôi công nghệ cao.
Khi đó thành phố sẽ phát triển cả ba lĩnh vực.
Trồng trọt, chăn nuôi và thủy sản.
Vâng ạ, với những kết quả đã đạt được.
Và những cái định hướng sắp tới thì.
Hy vọng rằng những cái đột phá của.
Thành phố Hồ Chí Minh về nông nghiệp công nghệ cao.
Sẽ tạo đà để phát triển một nền nông nghiệp.
Bền vững, xứng đáng là một đơn vị.
Dẫn đầu trong ngành nông nghiệp công nghệ cao.
Của cả nước. Xin được cảm ơn những chia sẻ.
Của ông Từ Minh Thiện trong chương trình.
Của truyền hình nhân dân hôm nay.
Quý khán giả thân mến.
Nội dung chương trình Thành phố Hồ Chí Minh.
Hôm nay kỳ này của chúng tôi đến đây.
Là kết thúc.
Quý vị cũng có thể xem lại nội dung này.
Trên website nhândântv.vn.
Mọi thông tin chia sẻ.
Mong quý vị gửi về địa chỉ.
Xin cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi.
Hẹn gặp lại quý vị trong chương trình này.
Vào thứ Sáu tuần sau.
Xin kính chào tạm biệt.